Tại huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao, áp dụng thành công mô hình sản xuất nông nghiệp trong nhà màng nhà lưới đã mang lại hiệu quả kinh tế tăng gấp nhiều lần so với cách làm thủ công, giảm được công lao động, cho ra các loại cây giống khỏe mạnh, không mang mầm sâu bệnh để cung cấp cho thị trường. Gia đình anh Nguyễn

tỉnh hải dương việc để mạnh ứng dụng thành công mô hình sản xuất nông nghiệp trong nhà màng nhà lưới đã mang lại hiệu quả kinh tế tăng cấp nhiều lần so với cách làm thủ công giảm được công lao động cho ra các loại cây giống khỏe mạnh không mang mầm sâu bệnh để cung cấp cho thị trường

tỉnh hải dương việc để mạnh ứng dụng thành công giảm được công lao động cho ra các loại cây giống khỏe mạnh không mang mầm sâu bệnh để cung cấp cho thị trường